Các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay là cả Hòa Bình sẽ giảm còn khoảng 35 đến 36 độ.
Tại những khu vực như Mường Tè, Mường La, Yên Châu hay là cả Mai Châu.
Nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao 37 ba mươi tám độ, nhưng không nơi nào vượt quá 38 độ.
Vùng thấp nóng yếu đi, miền Trung cũng bước vào xu hướng giảm nhiệt.
Ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Vẫn xảy ra tình trạng nắng nóng nhưng cường độ nắng sẽ giảm.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Thanh Hóa đến Quảng Ngãi phổ biến trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Tuy nhiên đây cũng chỉ là mức nhiệt phổ biến.
Còn ở những nơi vùng núi phía Tây Trung Bộ, nhiệt độ vẫn cao hơn.
Phổ biến mức từ 38 đến 39 độ, vẫn ở ngưỡng nắng nóng gai gắt.
Lui xuống phía Nam trong ngày mai.
Khối không khí biển vẫn hoạt động ổn định.
Vì thế mà cả Tây Nguyên và Nam Bộ nhiệt độ tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao là khoảng từ 35 đến 37 độ.
Dự báo nắng nóng trên khu vực sẽ vẫn còn tiếp tục kéo dài.
Trên biển, vùng thấp nóng yếu đi, khả năng hút gió giảm.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ gió giảm xuống còn cấp 4 đến cấp 5, chấm dứt tình trạng biển động.
Trong khi đó, ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục duy trì tình trạng gió nhẹ, biển lặng và tầm nhìn xa trên 10 km.
Sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.